Huyện Tuy Phước từ xưa tới nay luôn được coi là vùng rốn lũ của tỉnh Bình Định.
Vào mùa mưa hàng năm, nhiều xã bị ngập lụt sâu cả mét, tách biệt trong nhiều ngày.
Giao thông bị chia cắt. Để góp phần bảo đảm an toàn cho người dân và các công nhân điện lực.
Trong mùa mưa lũ, công ty điện lực Bình Định đã vừa hoàn thành và chính thức đưa vào hệ thống.
Thu thập chỉ số công tơ từ xa vào hoạt động tại huyện này.
Trước đây, việc theo dõi ghi chỉ số công tơ điện tại huyện Tuy Phước trong các tháng mưa bão.
Luôn khó khăn và tiềm ẩn nguy hiểm. Nhưng sau hơn 2 năm triển khai.
Điện lực Tuy Phước đã lắp đặt hệ thống thu thập chỉ số công tơ từ xa cho 143 trạm công cộng.
Và 37.500 khách hàng trên địa bàn huyện, đạt 100%. Đây là huyện thứ tư trong tỉnh.
Hoàn thành việc lắp đặt công tơ từ xa. Trong đợt ngập lụt các ngày 9 và 10 tháng 12 vừa rồi.
Điện lực Tuy Phước đã triển khai kiểm tra các chỉ số công tơ từ xa và rất hiệu quả.
Chia cắt, nhưng mà điện lực cũng đã là tiến hành đo xe xong rồi là anh em là không phải đi ghi điện trực tiếp như trước đây.
Cho nên cái việc mà anh em đi lại là giảm cái nguy cơ là an toàn trong vấn đề là giao thông.
Khi cái mùa mưa bão, lũ lụt, ngập sâu thì chúng ta cán bộ điện hoặc là người dân không thể nào mà giám sát điện mình được.
Thì bằng biện pháp là chúng ta cái công nghệ này ghi chỉ số điện từ xa và thông tin điện điện qua cái bay chăm sóc.
Dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Thì người dân sẽ nắm chắc được sĩ số điện mình qua thời gian thực hàng ngày, hàng tháng.
Đó là một sự hiệu quả rất rõ rệt trong những vùng ngập thường xuyên ngập lũ.
Mà chúng ta không thể tiếp cận bằng cách leo trèo dòm, rất rất nguy hiểm cho tính mạng.
Công ty Điện lực Bình Định đang quản lý hơn 410.000 khách hàng sử dụng điện.
Thì đã có hơn 306.000 khách hàng được lắp đặt và sử dụng công tơ điện điện tử RF Spider, chiếm hơn 77.
Theo kế hoạch, cuối năm 2019, 100% khách hàng trên địa bàn toàn tỉnh Bình Định.
Đều sẽ được sử dụng công nghệ RF Spider.